Do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh khiến nhiệt độ tại khu du lịch quốc gia Sapa giảm mạnh.
Sáng nay, 17 tháng 12, nhiệt độ đo được ở mức 7 độ C. Đây là mức nhiệt thấp nhất từ đầu mùa đông đến nay.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Lào Cai, nhiệt độ tại Sapa giảm mạnh.
Ban ngày nhiệt độ ở mức 6 đến 7 độ C, ban đêm nhiệt độ giảm xuống mức cực thấp.
Chỉ còn khoảng từ 3 đến 4 độ C, kèm theo sương mù dày đặc.
Đợt lạnh này được đánh giá là lạnh nhất từ đầu mùa đông tới nay.
Nhiệt độ thấp kèm theo sương mù gây ảnh hưởng tới đời sống của người dân và hành trình du lịch của các du khách.
Ủy ban nhân dân huyện Sapa khuyến cáo cho người dân chủ động các biện pháp phòng chống rét cho người và vật nuôi.
Du khách không tham gia các tour du lịch không bảo đảm an toàn.
Đặc biệt là các tour leo núi có ngủ qua đêm phải trang bị lều bạt và các vật dụng bảo đảm đủ ấm.
Các lái xe tham gia giao thông trên tuyến quốc lộ 4D phải chú ý đi chậm, có đèn xuyên sương và giữ khoảng cách an toàn.